Vào ngày 9 tháng 12, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam đã có cuộc họp tiền khởi động giai đoạn 8.
Sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Sáng kiến chung là hợp tác đặc biệt giữa hai chính phủ Việt Nam và Nhật Bản.
Trong thiết lập một diễn đàn đối thoại chính sách.
Kế hoạch hành động của giai đoạn 8 bao gồm 11 nhóm vấn đề.
Trong đó 8 nhóm vấn đề đã được thống nhất.
Bao gồm đẩy mạnh việc áp dụng án lệ, hệ thống tổ chức thi hành án dân sự.
Cạnh tranh công bằng tự do, luật đầu tư và luật doanh nghiệp.
Cải thiện môi trường lao động, luật PPP, cải cách doanh nghiệp nhà nước và thị trường chứng khoán.
Phương thức thực hiện các biện pháp cụ thể nhằm tạo ra cơ cấu nguồn điện tốt nhất tại Việt Nam.
Hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật về lắp đặt đường ống dẫn khí đốt thiên nhiên.
Nhằm thúc đẩy nhập khẩu khí LNG, các vấn đề liên quan đến đất đai.
Ba nhóm vấn đề còn lại gồm công nghiệp hỗ trợ, đào tạo nhân lực, kỹ năng nghề cao và đổi mới sáng tạo.
Sẽ được các nhóm công tác của hai phía thảo luận cụ thể sau cuộc họp tiền khởi động.